Tại tỉnh Hà Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thành lập thị xã Duy Tiên, đơn vị cấp huyện phát triển hàng đầu của tỉnh Hà Nam.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Truyền thống đoàn kết, anh hùng của Đảng bộ, chính quyền quê hương Duy Tiên.
Được phát huy trong thời kỳ đổi mới.
Đây là dấu mốc quan trọng, đánh dấu sự chuyển mình.
Mở ra cho thị xã Duy Tiên với thời cơ và vận hội phát triển mới.
Với tâm thế của một thị xã là một vinh dự nhưng cũng gắn liền với trách nhiệm nặng nề.
Thị xã Duy Tiên cần tiếp tục phát huy tối đa tiềm năng lợi thế của địa phương.
Tiếp tục khắc phục những tồn tại hạn chế để vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Nhằm thực hiện thành công các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Để phát triển nhanh, bền vững gắn với công tác bảo vệ môi trường.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị cần quan tâm thực hiện tốt một số nội dung.
Đó là tiếp tục ra soát, bổ sung quy hoạch, đặc biệt là các quy hoạch về xây dựng.
Phát triển đô thị, quy hoạch phát triển công nghiệp, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Chủ động tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Cho người dân đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Áp dụng mạnh mẽ cách mạng công nghiệp 4.0 vào sản xuất và đời sống.
Nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính quyền đô thị.
Chú trọng đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Và nguồn nhân lực quản lý đô thị. Thực hiện tốt công tác bảo vệ.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Chăm lo gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng thị xã Duy Tiên sẽ được xây dựng.
Phát triển ngày càng hiện đại để thực sự là một động lực quan trọng.
Góp phần thúc đẩy mạnh mẽ quá trình phát triển của quê hương Hà Nam trong thời kỳ mới.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao quyết định thành lập thị xã Duy Tiên.
Với 120,92 km² diện tích tự nhiên và quy mô dân số 154.016 người.
Gồm 16 đơn vị hành chính, 9 phường và 7 xã theo nghị quyết số 829 NQ UBTV QH14.
Nghị quyết có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm.